Chiều ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tới thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã báo cáo với Đại tướng Lương Cường.
Về kết quả đạt được trong thời gian qua.
Theo đó, lực lượng cảnh sát biển đã bám sát chức năng, nhiệm vụ và thực hiện tìm kiếm.
Cứu hộ, cứu nạn trên biển đã sử dụng 32 lượt tàu, xuồng thực hiện 31 vụ tìm kiếm.
Cứu nạn và đã cứu được 190 người, 12 phương tiện gặp nạn trên biển.
Ký kết và triển khai mô hình cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Tại 12 xã đảo thuộc 10 tỉnh, thành phố ven biển.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Đại tướng Lương Cường biểu dương những kết quả.
Đạt được của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam trong thời gian qua.
Trong thời gian tới, Đại tướng Lương Cường đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tiếp tục.
Triệt sâu sắc quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, chỉ đạo các lực lượng chuyên trách trong lực lượng cảnh sát biển tham gia đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, chống buôn lậu, gian lận thương mại có hiệu quả.
Luôn phát huy tính tiên phong, gương mẫu của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Kiên quyết đẩy lùi các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Và các biểu hiện tiêu cực khác trong cán bộ, đảng viên.